Tính đến 13 h 30 phút ngày hôm nay mùng 3 tháng 2 đã có 43 tỉnh thành phố quyết định cho học sinh nghỉ học.
Để phòng dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, mới nhất là các tỉnh Phú Thọ và Bắc Ninh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo.
Các trường đại học thực hiện nghiêm túc công điện số 43 của Bộ trưởng về công tác phòng chống dịch.
Văn bản hướng dẫn số 260, 265 của Bộ và các hướng dẫn của ngành y tế về công tác phòng chống dịch.
Đồng thời, Bộ yêu cầu các địa phương, các trường đại học báo cáo kịp thời tình hình phòng chống dịch của địa phương.
Cơ sở đào tạo về Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh do virus corona của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Qua email trước 15 h 30 hàng ngày để tổng hợp báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia.
bộ giáo dục và đào tạo cũng đã thiết lập đường dây nóng qua số điện thoại bảy mươi tám sáu trăm bảy mươi tám ba trăm năm mươi ba
078 678 3535 để tiếp nhận mọi thông tin liên quan đến việc phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.